thủ tướng chính phủ đưa vào cái danh vực cấm các cái tiền chất về ma túy
Là tobacco hoặc là cỏ mỹ. Đấy, rồi là các đối tượng lợi cũng kết hợp.

Chất về ma túy. Ma túy tổng hợp giờ đây được các đối tượng điều chế và sản xuất trong nước, sau đó núp bóng các loại thực phẩm từ đồ uống, bánh kẹo đến các loại thực phẩm chức năng hay thuốc lá điện tử. Điều này gây ra rất nhiều hệ lụy. Chính vì vậy, mới đây, Tổ công tác liên ngành phối hợp kiểm soát các hoạt động hợp pháp liên quan đến ma túy Trung ương đã tổ chức hội nghị và đề ra nhiều giải pháp quản lý tiền chất. Công tác này đòi hỏi phải có sự phối hợp chặt chẽ và có trách nhiệm của các đơn vị liên quan nhằm đảm bảo sự phát triển kinh tế xã hội của các địa phương và hiệu quả cho công tác phòng chống ma túy.